Báo cáo Kiểm toán Nhà nước năm 2018 đã cho thấy tình trạng đất công thực hiện liên doanh liên kết cho thuê.
Cho mượn không đúng quy định vẫn chản lan.
Có ít nhất 6 bộ ngành đã được kiểm toán nhà nước chỉ ra sai phạm.
Nhiều đơn vị đã có động thái tích cực và quyết liệt để khắc phục sai phạm nhưng không xử lý được dứt điểm.
Thực tế cho thấy đất công cho thuê thì dễ nhưng để thu hồi thì lại rất gian nản.
Năm kiosk với diện tích 200 m hai nằm trên mặt đường Trung Kính, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Đã được Viện Cơ điện Nông nghiệp và Công nghệ sau thu hoạch thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Giao cho bên thứ hai từ năm 2011 theo hình thức đầu tư, khai thác và bàn giao lại vào năm 2021.
Hiện những kiosk này lại tiếp tục được cho thuê lại qua các bên thứ ba, thậm chí là thứ tư.
Để kinh doanh không đúng với chức năng và nhiệm vụ của viện được giao. Vì tôi giao đất cho anh thì anh phải sử dụng đúng cái mục đích giao đất. Còn nếu như.
Trước kết luận của Kiểm toán Nhà nước về các sai phạm và sự chỉ đạo quyết liệt từ Bộ chủ quản.
Ban lãnh đạo viện đã nộp lại toàn bộ số tiền thu được từ 5 kiosk và liên tục có những cuộc làm việc với.
Đơn vị được giao đầu tư sử dụng và phường sở tại. Song do hợp đồng còn kéo dài đến năm 2021 nên vẫn.
Chưa thể giải quyết. Thực tế cho thấy đất công cho thuê, cho mượn thì dễ, nhưng để thu hồi lại lại vô.
Cùng khó khăn. Như chẳng hạn Viện Nông Hóa Thổ Nhưỡng thì Bộ Công an đã mượn cái đất để là làm thao trường diễn tập, hoặc là viện cây lương thực thực phẩm thì quân đội đã mượn cái đất để làm trạm xăng cách đây 20 đến 25 năm. Và trong quá trình đấy dù đòi, Bộ đã có nhiều văn bản là yêu cầu đơn vị là đòi lại, nhưng mà.
Với quan điểm giải quyết triệt để sai phạm đất đai còn tồn tại và không để phát sinh sai phạm, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã phát hành công văn để yêu cầu các đơn vị báo cáo về hiện trạng sử dụng nhà đất.
8 năm 2019. Với số liệu đầy đủ sẽ có căn cứ xử lý dứt điểm để không còn tình trạng sai phạm treo từ năm nọ sang năm kia.
Phương thức pháp luật chính là một câu chuyện rốt ráo tốt nhất để giải quyết cho toàn bộ những chuyện này, dù nó sẽ có những cái hạn chế trong cái câu chuyện liên quan đến dân sinh, an sinh xã hội hay là vấn đề về trật tự trị an.
Thực hiện liên doanh liên kết, cho thuê, mượn đất không đúng quy định cũng được Kiểm toán Nhà nước chỉ ra tại năm bộ ngành khác.
Như Bộ Xây dựng, Bộ Giao thông Vận tải, Đài Tiếng nói Việt Nam, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Do lợi ích từ những khu đất vàng rất lớn, mệnh lệnh hành chính sẽ kém hiệu quả, phương thức pháp luật mới là chìa khóa xử lý dứt khoát câu chuyện đã cũ này.